Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Ban Kinh tế Trung ương và Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Phối hợp tổ chức Hội thảo khoa học quốc gia Kinh tế Việt Nam năm 2023 và triển vọng năm 2024.
Với chủ đề thúc đẩy tổng cầu để tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh mới.
Tổng cầu đóng vai trò quan trọng trong xác định mức độ hoạt động kinh tế và làm việc cho nền kinh tế.
Tổng cầu giảm cho thấy nền kinh tế có nguy cơ suy thoái, điều này ảnh hưởng đến mức tăng trưởng chung của nền kinh tế.
Gây ra các hậu quả như sản xuất công nghiệp sụt giảm, thất nghiệp tăng cao, giảm thu nhập và chi tiêu của người dân.
Tại hội thảo, đại diện Ban Kinh tế Trung ương đã đưa ra những số liệu cho thấy sự sụt giảm mạnh.
Từ phía tổng cầu của nền kinh tế Việt Nam thời gian qua, do cả ba thành phần là đầu tư, xuất khẩu và tiêu dùng đều suy yếu.
Các diễn giả, nhà khoa học và đại diện các bộ ban ngành đã thảo luận về các thành tố từ phía tổng cầu.
Với mục tiêu phục hồi tổng cầu và tăng trưởng kinh tế, kết quả của hội thảo sẽ là cơ sở quan trọng.
Để đưa ra các khuyến nghị chính sách quan trọng cho tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh mới.
Trong khuôn khổ hội thảo cũng công bố ấn phẩm đánh giá kinh tế Việt Nam thường niên năm 2023.
Sáng nay, Bộ Nội vụ, Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức hội nghị công bố chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính năm 2023.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2023 của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Năm 2023 là năm thứ 12 Bộ Nội vụ triển khai áp dụng chỉ số cải cách hành chính nhằm giúp.
Chính phủ theo dõi, đánh giá, xếp hạng kết quả cải cách hành chính hàng năm của các bộ.
Cơ quan ngang bộ và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố. Đồng thời, việc này giúp cho các bộ.
Cơ quan địa phương phân tích, so sánh và xác định rõ những kết quả được.
Những tồn tại hạn chế trong từng nội dung, nhiệm vụ cải cách hành chính.
Từ đó có những giải pháp cải thiện, nâng chất lượng, hiệu quả cải cách hành chính hàng năm tại.
Cơ quan đơn vị mình. Theo kết quả được công bố, người dân hài lòng đối với sự phục vụ của cơ quan.
Hành chính nhà nước nói chung trong cả nước năm 2023 ở mức 82,66%, tăng so với năm 2022.
80,08. 5 tỉnh thành phố nhận được mức độ hài lòng của người dân đối với sự phục vụ của cơ quan hành.
Chính nhà nước nói chung, cao nhất là Quảng Ninh, Thái Nguyên, Hải Dương, Hà Tĩnh và Hải Phòng.
Bắc Kạn thấp nhất cả nước với 75,03%. Bộ Tư pháp là bộ đạt điểm số 89,95 điểm.
Tăng một bậc so với năm 2022, vươn lên vị trí thứ nhất trong số các bộ ngành.
Cũng trong sáng nay, trong khuôn khổ chương trình hội nghị hợp tác giữa các tỉnh Tây Nguyên với.
Doanh nghiệp Ấn Độ trên các lĩnh vực đầu tư, thương mại, y tế, giáo dục, công nghệ thông tin.
Du lịch. Đã có 66 biên bản ghi nhớ và hợp đồng nguyên tắc hợp tác đã được ký kết.
Ấn Độ và Việt Nam có mối quan hệ tốt đẹp trong hơn 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao kể từ năm
Các lĩnh vực chính được đề cập tại hội nghị xúc tiến đầu tư giữa Ấn Độ và các tỉnh Tây Nguyên.
Lần này là logistics, năng lượng, giáo dục, y tế, công nghệ thông tin, thương mại, dệt may.
Với mong muốn sau hội nghị và các hoạt động bên lề sẽ thúc đẩy nhiều hơn nữa các hoạt động đầu tư.
Giao thương với các tỉnh Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk nói riêng, mở ra một thời kỳ mới trong mối quan.
Hợp tác giữa Ấn Độ với Tây Nguyên trên nguyên tắc tôn trọng, bình đẳng, đôi bên cùng có lợi.
Tỉnh Đắk Lắk kỳ vọng thiết lập mối quan hệ bền chặt với các đối tác Ấn Độ trên mọi lĩnh vực.
Thương mại, đầu tư, du lịch, giáo dục y tế, công nghệ thông tin và Đắk Lắk sẽ trở thành địa phương.
Cung cấp các mặt hàng nông sản như sầu riêng, trái cây, điều, cà phê chất lượng cho các kênh phân.
Phối ở Ấn Độ. Tại hội nghị có 66 biên bản ghi nhớ và hợp đồng nguyên tắc hợp tác trong lĩnh.
Vực nông nghiệp, thương mại, dược phẩm, du lịch, giáo dục giữa các doanh nghiệp Ấn Độ và các tỉnh.
Tây Nguyên được ký kết. Trong kỳ điều chỉnh giá xăng dầu hôm nay 17 tháng 4 từ 15 giờ, mỗi lít xăng.
E5 RON 92 tăng 378 đồng, xăng RON 95 tăng 416 đồng. Tuy nhiên, giá dầu điều chỉnh giảm.
Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá các mặt hàng xăng.
Dầu bán lẻ được điều hành như sau. Xăng E5 RON 92 tăng 378 đồng một lít lên mức 24.226 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 416 đồng một lít, có giá mới là 25.237 đồng một lít. Tuy nhiên, tại kỳ điều hành này,
Dầu diesel 0.05 S giảm 164 đồng một lít, còn 21.446 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 178 đồng một lít.
Về 21.416 đồng một lít. Riêng dầu mazut 180 CE.
St 3.5 S tăng 198 đồng một kg ở mức 17.206 đồng một kg.
Sáng nay, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp cùng với Đại học Bách khoa Hà Nội tổ chức hội thảo.
Định hướng nghiên cứu khoa học công nghệ và phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp vi mạch bán dẫn Việt Nam.
Việt Nam được đánh giá có nhiều cơ hội và các yếu tố cần thiết phát triển hệ sinh thái ngành công nghiệp bán dẫn.
Vì vậy rất cần các giải pháp để phát triển nguồn nhân lực vi mạch bán dẫn.
Trong đó cần thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao, các chuyên gia người Việt Nam ở nước ngoài.
Kết nối hình thành hệ sinh thái trong lĩnh vực công nghiệp vi mạch bán dẫn.
Chiến lược phát triển khoa học công nghệ đến năm 2030 xác định công nghệ sản xuất chip vi điều khiển.
Linh kiện bán dẫn là một trong những công nghệ lõi được định hướng trong thập kỷ tới.
Các chương trình khoa học công nghệ cấp quốc gia, đề án tiếp nhận công nghệ và đào tạo nguồn nhân lực thiết kế.
Và sản xuất phần cứng vi mạch tiên tiến, cùng hoạt động ươm tạo doanh nghiệp lĩnh vực vi mạch điện tử.
Là những cơ sở góp phần chuẩn bị nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp này.